Khí tiết của người chiến sĩ cộng sản, góp phần giành lại nền độc lập, tự do cho Tổ quốc. Hà Nội năm 2016, ít ai có thể nghĩ rằng nằm trong nội đô, sát vách với các khu dân cư đông đúc và bận rộn, vẫn còn tồn tại các nghĩa trang có từ hàng chục năm nay.
Các nghĩa trang này hầu hết thuộc đất của một số quận mới như Hoàng Mai, Nam, Bắc Từ Liêm.
Cá biệt có nghĩa trang thuộc phường Láng Hạ và phường Lê Văn Lương thì nằm hẳn trong nội đô.
Theo đánh giá, hầu hết các nghĩa trang này đều nằm sát các khu dân cư đông đúc, có tác động không nhỏ đến vệ sinh môi trường và nguồn nước của cả khu vực.
Trước tình hình đó, thành phố Hà Nội đã có chủ trương di rời hầu hết các nghĩa trang cũ, đặc biệt là nghĩa trang nằm trong nội đô, ra ngoài những phân khu đã được quy hoạch.
Những khu vực đã được thiết kế dành cho dịch vụ mai táng cũng như những công nghệ thời hiện đại như hỏa táng hay thủy táng.
Việc di rời các nghĩa trang cũ ra khỏi nội thành về cơ bản cũng đã hoàn thiện, tuy nhiên vẫn còn sót lại một số các trường hợp tại những phường quận như đã nêu trên.
Có điều, diện tích của các nghĩa trang cũ đó lại khá lớn, mật độ dày và nằm ở vị trí khá nhạy cảm.
Quyết tâm của chính quyền thành phố Hà Nội từ nay đến hết năm 2020 sẽ di rời được tất cả các nghĩa trang cũ trong nội đô.
Đồng thời, phân bổ lại những phân khu đã được quy hoạch làm nghĩa trang mới, đẩy mạnh ứng dụng những công nghệ cao nhằm bảo vệ môi trường tốt hơn.
Trên cơ sở xác định số dân, thu nhập của người dân trong năm hai nghìn mười chín.
Sức mua trên thị trường, nhu cầu và khả năng cung ứng hàng hóa, Sở Công Thương Hà Nội đã xác định nhu cầu và nguồn cung một số mặt hàng phục vụ Tết gồm.
Tấn gạo, 15.300 tấn thịt lợn hơi, 4.600 tấn thịt bò, 6.400 tấn thịt gà. Các mặt hàng như rau củ, trứng gà, vịt, bánh mứt kẹo, rượu bia, nước giải khát cũng tăng đều từ 15 đến 25% so với các tháng thường.
Theo đại diện Sở Công Thương, khả năng cung ứng của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố trong một tháng Tết về các mặt hàng.
Thịt lợn, thịt gà đáp ứng nhu cầu thị trường Hà Nội trong điều kiện bình thường.
Tuy nhiên, do nhu cầu đa dạng của người dân trong dịp Tết nên có thời điểm sẽ phải khai thác thêm từ các tỉnh, thành phố lân cận.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố đạt khoảng 23.500 tỷ đồng, tăng khoảng 10%.
Sở Công Thương cũng đã tổng hợp và trình Ủy ban Nhân dân thành phố tạo điều kiện cấp phép cho 102 xe chở hàng hóa thiết yếu.
Xăng dầu hoạt động 24 trên 24 giờ trong khu vực nội thành, bảo đảm lưu thông hàng hóa thiết yếu, phục vụ dân sinh trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Trong năm 2016, trên cả nước đã xảy ra trên 3.000 vụ cháy, làm 98 người chết, bị thương 180 người và gây thiệt hại về tài sản lên đến 1.240 tỷ đồng.
Trong đó có 29 vụ cháy lớn, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.

Được 60 điểm. Đoàn thanh niên quan tâm đến tập thể nhân dân ở đây thì rất là một điều rất mừng, rất phấn khởi.
Vừa đẹp cho bộ mặt cho cả phường, cả quận đấy chứ không phải riêng của cái khu tập thể này.
Đó là điều mong muốn của bà con nhân dân ở đây.
Đây là năm thứ ba thực hiện năm trật tự văn minh đô thị.
Và có thể nói là bộ mặt đô thị của Hoàn Kiếm nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung là có những bước chuyển mình rất là lớn.
Thể hiện được cái sự lãnh đạo chỉ đạo sáng suốt của lãnh đạo thành phố.
Và riêng đối với tuổi trẻ thủ đô và tuổi trẻ Hoàn Kiếm.
Thì những việc nhỏ như biến bãi rác, các cái điểm chân rác thành cái khu vườn hoa, vừa cái tạo cảnh quan.
Và đối với cả các cái mô hình vườn hoa Hoàn Kiếm còn có những cái vị trí ngồi cho thiếu nhi và các cụ già có thể tham gia sinh hoạt tại đây.
Và đấy, bên cạnh cái việc làm đẹp thì quả thực đây chúng tôi mong muốn trở thành một cái điểm nhấn văn hóa.
Hoạt động biến bãi rác thành vườn hoa của thanh niên được hầu hết thực hiện vào các ngày thứ bảy.
Chủ nhật, trong đó có sự phối hợp với quận đoàn và đoàn phường cơ sở cùng nhóm sen trong phố giám sát.
Hướng dẫn để thực hiện theo đúng tiến độ và kỹ thuật.
Vườn hoa được xây dựng tương đối kiên cố, phù hợp cho việc duy trì, bảo dưỡng, thay thế trồng mới khi cần thiết.
Đặc biệt, với cách thức xây dựng này, bà con khu dân cư có thể thường xuyên tham gia vào công tác chăm sóc, bảo vệ vườn hoa.
Có thể nói rằng đây là một cái chủ trương chúng tôi thấy rằng rất đúng và rất.
Trúng đối với cả tâm lý của ngay cả các đồng chí cán bộ của lãnh đạo cũng như là của nhân dân.
Và nhân dân thì thực sự cũng rất là hào hứng và ủng hộ cho chủ trương của thành đoàn.
Có những điểm thì không phải chỉ riêng mà chúng tôi chỉ đạo triển khai.
Mà các điểm dân cư cũng đề nghị là đoàn thanh niên triển khai tại các cái khu vực mà gây ô nhiễm môi trường trên địa bàn dân cư.
Thành phố đang huy động mọi nguồn lực để đảm bảo vệ sinh môi trường.
Trong đó chú trọng tới việc nâng cao ý thức của người dân qua khẩu hiệu.
Làm ơn xin đừng vứt rác ra đường.
Việc biến bãi rác thành vườn hoa làm cho đường phố bớt đi những đống rác nhìn mất mỹ quan.
Hạn chế được tình trạng ô nhiễm môi trường.
Song một vấn đề đặt ra sau khi những vườn hoa được hoàn thiện.
Đó chính là việc duy trì cảnh quan và sự tồn tại của vườn hoa.
Việc duy trì vườn hoa cần ý thức chung của người dân.
Đặc biệt là sự phối hợp sát sao của chính quyền địa phương.
Của tổ chức đoàn hội cùng tham gia bảo vệ mỹ quan và không gian sống chung.
Tuyên truyền đến người dân tạo được ý thức để rác đúng nơi quy định.
Làm thay đổi nhận thức của nhiều người về môi trường sống. Hiện nay thì tất cả các điểm vườn hoa này chúng.
Tôi triển khai trên cơ sở là các nguồn lực xã hội hóa, cái nguồn kinh phí để xây dựng là một chuyện, tuy nhiên thì để duy trì các cái điểm này thì cũng đòi hỏi một cái nguồn kinh phí nhất định, thì đây cũng sẽ là một cái khó khăn đối với cả tổ chức đoàn. Tuy nhiên thì chúng tôi mới xác định rằng là đối với cả đoàn thanh niên, cái việc gì cần thiết mà làm được để góp phần cho của tuổi trẻ, cho nhân dân, cho cái nhiệm vụ chung của thành phố thì chúng tôi cũng cố gắng nỗ lực để xã hội hóa các nguồn lực này. Trong thời gian tới thì đoàn phường cũng như
Cũng đã lên cái kế hoạch về sự bảo tồn giữa sự đoàn phường và khu dân cư.
Về sẽ thay nhau cùng chăm sóc với vườn hoa thanh niên này.
Trong thời gian tới sẽ duy trì trong một thời gian dự kiến là 10 năm. Ý thức này thì lại bây giờ là phải nói đòi hỏi là người dân mình là phải nhận thức được.

Hoạt động này sẽ được nhân rộng hơn nữa để góp phần nâng cao ý thức bảo vệ môi trường của cộng đồng.
Thấy nụ cười của những người dân ở đây và những em nhỏ ở đây.
Thì thực sự là thấy cái công việc của mình nó hết sức có ý nghĩa.
Và chúng tôi mong muốn từ cái chủ trương chỉ đạo này sẽ có nhiều những công việc thiết thực như vậy.
Và được cái sự hưởng ứng của toàn thể nhân dân.
Những hoạt động vì môi trường thủ đô của thanh niên Hà Nội.
Đã không chỉ góp phần thiết thực vào việc xây dựng cảnh quan đô thị.
Mà còn tạo nên tinh thần bảo vệ môi trường chung cho cộng đồng.
Hành động nhỏ.
Ý nghĩa lớn của thanh niên thủ đô cũng chính là những viên gạch.
Góp phần xây dựng Hà Nội xanh, sạch, đẹp trong tương lai.